Ngày 27 tháng 11, cảng hành khách quốc tế Hạ Long, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cảng tàu khách du lịch quốc tế chuyên biệt đầu tiên của Việt Nam do doanh nghiệp tư nhân đầu tư.
Đã đón chuyến tàu 5 sao với hơn 3.000 du khách thủy thủ đoàn cập bến thành công.
Chuyến tàu đầu tiên cập cảng hành khách quốc tế Hạ Long mang tên Celebrity Millennium.
Thuộc hãng tàu biển Royal Caribbean Cruise Lines của Mỹ.
Theo kế hoạch, tàu Celebrity Millennium sẽ rời cảng vào lúc 13 h ngày 28 tháng 11 năm 2015.
Sự kiện đón chuyến tàu khách quốc tế đầu tiên ghi dấu mốc quan trọng.
Mở ra bước ngoặt phát triển mới cho ngành du lịch Quảng Ninh.
Mở thêm những không gian mới cho hợp tác, phát triển du lịch, kinh tế mang tầm vóc quốc tế.
Khi đi vào khai thác thương mại, cảng hành khách quốc tế Hạ Long sẽ là đòn bẩy thu hút dòng khách quốc tế.
Sang trọng đến với thành phố di sản, tạo đà cho du lịch bứt phá.